Gần 70 năm qua, các hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc đóng vai trò quan trọng trong việc ngăn ngừa chiến tranh, xung đột ở nhiều nơi trên thế giới.
Bối cảnh của thế kỷ 21 đặt ra những nhiệm vụ và yêu cầu ngày càng cao hơn, đòi hỏi trách nhiệm, sự cam kết tham gia của các quốc gia thành viên, trong đó có Việt Nam trong hoạt động gìn giữ hòa bình.
Việc Việt Nam tham gia gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc là hoạt động có ý nghĩa nhân đạo quốc tế to lớn, khẳng định với thế giới về một hình ảnh đầy trách nhiệm của Việt Nam đối với cộng đồng quốc tế.
Và đối với những người lính mũ nồi xanh đến từ Việt Nam, Tổ quốc trong tim luôn là nguồn cổ vũ tinh thần lớn lao, là ngọn lửa tiếp thêm sức mạnh và nghị lực để vượt qua khó khăn, hoàn thành nhiệm vụ.
Lá cờ Tổ quốc mà chúng tôi mang theo sẽ tung bay trên bầu trời Bentiu, Nam Sudan, để mỗi khi nhớ về đất mẹ và nhìn lá cờ Tổ quốc, chúng tôi sẽ nhìn thấy cả lịch sử vĩ đại của dân tộc.
Một quốc gia đã từng chịu nhiều đau thương mất mát của chiến tranh.
Quốc gia đó sẽ hiểu rõ hơn hết giá trị của hòa bình, luôn khao khát bảo vệ và lan tỏa giá trị ấy.
Và họ đã đến để góp phần chữa lành những vết thương do xung đột, đói nghèo gây ra ở Nam Sudan.
Đây là nơi ở của các sĩ quan quân đội nhân dân Việt Nam ở Nam Sudan.
Tổ quốc trao cho họ sứ mệnh tới đất nước xa xôi này để cùng với hơn 14.000 binh sĩ gìn giữ hòa bình của hơn 60 quốc gia ngăn chặn nội chiến ở Nam Sudan.
Hỗ trợ thực thi các thỏa thuận hòa bình, trợ giúp nhân đạo, bảo vệ dân thường với vai trò sĩ quan liên lạc.
Và với mỗi người lính mũ nồi xanh Việt Nam, có một thứ đặc biệt mà họ luôn mang theo bên mình trên mỗi nẻo đường thực hiện nhiệm vụ.
Có những lúc mà di tản khỏi cái căn cứ do xung đột thì tôi cái việc đầu tiên làm là phải hạ lá cờ của Việt Nam xuống và.

Trước đây chưa hề biết đến người Việt Nam thì hiện nay người ta đã biết đến Việt Nam qua hình ảnh trực tiếp của những con người bằng xương bằng thịt tại địa bàn để họ sống, làm việc và giúp đỡ những cái người dân ở tại địa bàn.
Có lẽ những đứa trẻ này chưa từng được biết đến Việt Nam, nhưng rồi chúng sẽ sớm nhận ra rằng những người mang dòng chữ Việt Nam trên ngực áo là những người đến đây để giúp đỡ, để tham gia bảo vệ những giây phút hòa bình ở đây.
Đảng và nhà nước ta từ lâu đã xác định tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc là một hoạt động quan trọng.
Thể hiện Việt Nam là thành viên có trách nhiệm của cộng đồng quốc tế, góp phần gia tăng vị thế, uy tín của Việt Nam trên thế giới, phục vụ cho nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc từ xa bằng các biện pháp hòa bình.
Chúng ta đặt cái lợi ích và hòa bình của đất nước mình vào chung trong lợi ích của hòa bình của khu vực và thế giới.
Cờ trong mắt và Tổ quốc trong tim.
Đã từng qua đạn bom, qua rừng, qua núi, giờ đây lá cờ mang bóng hình Tổ quốc sẽ truyền sức mạnh.
Để những người lính bộ đội Cụ Hồ nỗ lực bằng tất cả ý chí và khả năng của mình.
Sẽ làm lá cờ ấy luôn có nghĩa là những điều tốt đẹp và đáng trân trọng nhất ở bất cứ nơi đâu.
Thế giới đã không còn chỉ biết đến Việt Nam bởi chiến tranh.
Thế giới đã biết đến một Việt Nam năng động, giàu bản sắc, yêu chuộng hòa bình và sẵn sàng hành động vì hòa bình.
Trách nhiệm của mỗi người Việt Nam hôm nay là nhận thức, gìn giữ và phát huy vị thế đó.